các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Vì thế họ đi lại trong cộng đồng không ai biết được, dễ lây cho mọi người, dẫn đến nguy cơ lây lan là rất cao, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Huy Nga nói. Theo Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Huy Nga, khi tập trung đông người như vậy, không chỉ có nguy cơ lây lan nhau.
Người dân có thể bị lây bệnh sau đó về nhà lây lan sang những người cao tuổi, người chưa tiêm vaccine covid mười chín.
Ông Nga cho rằng những người dân thường xuyên đến nơi tập trung đông người phải tuân thủ việc khai báo y tế và theo dõi sức khỏe bản thân.
Đề cập đến tình trạng tập trung đông người trải nghiệm tàu Cát Linh Hà Đông, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Huy Nga cho rằng.
Việc trải nghiệm là nhu cầu của người dân, nhưng cần đảm bảo an toàn, tuân thủ 5K, quét mã QR khi đến các ga tàu đường sắt đô thị.
Đường sắt Cát Linh Hà Đông có tận 15 ngày đi miễn phí, sao phải vội vàng chen chúc để rồi dễ lây lan dịch COVID-19.
Ông Nga nói và cho rằng việc chen chúc nhau xếp hàng không đảm bảo được giãn cách.
Cũng như quy định tối đa 50% lượng người tham gia trải nghiệm tàu đường sắt Cát Linh Hà Đông.
Tôi khuyên người dân trong những ngày đầu chưa nên đi vội.
Chúng ta đợi ít ngày giảm lượng người rồi đi vì hiện tại dịch bệnh đang phức tạp, nhiều ca nhiễm trong cộng đồng.
Nếu đi đông như vậy không đảm bảo các điều kiện phòng chống dịch, rất dễ lây lan.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Huy Nga lưu ý.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho biết.
Dịch bệnh COVID-19 tại Hà Nội đang rất phức tạp.
Hà Nội đã có quy định rõ ràng trong an toàn giao thông vận tải về phòng chống dịch.
Việc tập trung đông đúc sẽ rất nguy hiểm, đồng thời đưa ra lời khuyên người dân không nên đi vào giờ cao điểm.
Nhất là những người chưa tiêm vaccine, người già, người có bệnh nền.
Phó giáo sư tiến sĩ Bùi Thị An, nguyên đại biểu Quốc hội, Viện trưởng Viện Tài năng Môi trường và Phát triển Cộng đồng cho rằng.
Mấy ngày qua, số ca mắc COVID-19 ngoài cộng đồng ở Hà Nội bắt đầu gia tăng.
Việc người dân tập trung đông người không đảm bảo giãn cách là mối lo ngại cho mọi người dân thủ đô.
Nếu Hà Nội tiếp tục bùng phát dịch bệnh.
Thì hậu quả khôn lường.
Bởi Hà Nội là nơi tập trung nhiều các cơ quan trung ương, cơ quan quốc tế và các doanh nghiệp lớn.
Khi dịch bùng lên sẽ không thực hiện được việc vừa chống dịch vừa sản xuất.
Như vậy khó ổn định sản xuất và liên quan đến chuyện phát triển bền vững của thủ đô.
Bà Bùi Thị An nêu ý kiến.
Theo bà An, tâm lý háo hức trải nghiệm tàu đường sắt Cát Linh Hà Đông là chuyện bình thường của người dân.
Tuy nhiên người dân phải có ý thức.
Bên cạnh đó, khi xuất hiện những tình huống như vậy.
Đơn vị quản lý phải có biện pháp hoặc báo cáo lên ban chỉ đạo thành phố để có những giải pháp phù hợp.
Để tập trung đông người như vậy là không thực hiện đúng 5K.
Ở đây là lỗi của cả hai, người dân và đơn vị quản lý, do đó phải rút kinh nghiệm trong tổ chức, thực hiện.
Những người được giao quản lý phải có đầu óc rất nhạy bén, linh hoạt để xử lý tình huống, chứ ai lại để như vậy.
Trong khi người dân chủ quan cũng không thực hiện 5K, Phó giáo sư tiến sĩ Bùi Thị An cho biết.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Thị An, giải pháp phải thực hiện nghiêm các chỉ thị.
Chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, tuân thủ các quy định phòng chống dịch của Bộ Y tế.
Trong đó giải pháp rất quan trọng là 5K phải được thực hiện mọi nơi mọi lúc, có sự giám sát, đồng thời người dân phải có ý thức trách nhiệm.
Chỉ có thực hiện nghiêm như thế, Hà Nội mới đạt được mục tiêu vừa chống dịch vừa sản xuất, không thể để dịch diễn biến phức tạp do không thực hiện đúng các quy định.
Cần tăng cường các biện pháp giám sát.
Cá nhân vi phạm cần bị xử lý, bà An nói.
Liên quan đến việc cho học sinh đi học trở lại, đã có 29 trường học đầu tiên thuộc huyện Ba Vì, Hà Nội đón học sinh đi học trực tiếp.
Thị sát tại nhiều điểm trường, lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo cho rằng tinh thần tới đây sẽ dần mở rộng việc cho học sinh đến trường.
Thực hiện chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội, Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Ba Vì đã chỉ đạo các cơ quan giáo dục trên địa bàn rà soát.
Chuẩn bị đầy đủ các điều kiện theo quy định để đón học sinh lớp 9 trở lại trường học an toàn.
Huyện Ba Vì hiện có 31 xã thị trấn với 35 cơ sở giáo dục có học sinh lớp 9.
Theo chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội và căn cứ diễn biến dịch bệnh, để đảm bảo an toàn cho học sinh, có 29 trường học sẽ đón học sinh đi học trực tiếp tại trường.
Tổng số học sinh đi học trực tiếp là hơn 3.800 em.
Tính đến 16 h 30 ngày 7 tháng 11, các nhà trường trên địa bàn huyện Ba Vì đã bảo đảm các tiêu chí.
Trường học an toàn, sẵn sàng các điều kiện cần thiết để đón học sinh trở lại trường học.
Trong trường hợp phát hiện có dấu hiệu ho sốt khó thở, cần thông tin ngay cho cơ sở y tế địa phương và nhà trường để kịp thời có phương án xử lý.
Phó hiệu trưởng trường Trung học cơ sở Tản Lĩnh, Ba Vì, bà Đỗ Thị Sinh Nhân cho biết.
Nhà trường đã bảo đảm các tiêu chí trường học an toàn, sẵn sàng các điều kiện cần thiết để đón học sinh trở lại trường học.
Ngoài ra, cũng theo bà Nhân, nhà trường cũng đã thông báo đầy đủ chi tiết về phương án tổ chức học tập tới từng phụ huynh học sinh và học sinh.
Toàn bộ học sinh được nhắc nhở, theo dõi sức khỏe, kiểm tra thân nhiệt trước khi đến trường.
Bà Nhân cho hay, ngay sau khi hiệu trưởng nhà trường có buổi tham gia tổ chức diễn tập.
Các tình huống đón học sinh trở lại trường với sự tham gia của lãnh đạo các xã, thị trấn.
Ban giám hiệu, giáo viên, nhân viên của các nhà trường trên địa bàn của huyện.
Ngay sau đó, nhà trường đã có buổi làm việc với giáo viên chủ nhiệm khối lớp 9.
Các nhân viên của nhà trường sẽ hỗ trợ trong buổi học đầu tiên vào sáng ngày 8 tháng 11 với mục đích đón học sinh trở lại trường an toàn nhất.
Bà Nhân chia sẻ, việc triển khai cho học sinh lớp 9 trên địa bàn khá thuận lợi khi phụ huynh nhất trí cho học sinh đến lớp học trực tiếp.
Phó hiệu trưởng trường này cũng thông tin thêm, ở trường trung học cơ sở Tản Lĩnh.
Đa số giáo viên sẽ tiêm đủ hai mũi vaccine.
Chỉ có một giáo viên ở Phúc Thọ mới tiêm một mũi và một người đang nghỉ thai sản.
Trường có 6 lớp 9 với tổng học sinh là 229 em và sẽ chia làm hai.
Mỗi buổi có học sinh ba lớp đến trường để đảm bảo giãn cách.
Sĩ số học sinh hơn 30 em một lớp, học trong phòng rộng nên đảm bảo yêu cầu về giãn cách.
Trong trường có 4 học sinh trong diện F2, nhưng vì F1 đã xét nghiệm nhiều lần có kết quả âm tính.
Nên nhà trường vẫn cho bốn học sinh này đến trường học trực tiếp.
Khó khăn lớn nhất theo bà Nhân.
Là việc xây dựng thời khóa biểu, bố trí giáo viên vì có giáo viên vừa phải dạy trực tiếp trên trường.
Cho khối lớp 9 nhưng vừa phải dạy online với các khối khác.
Chia sẻ về việc đón học sinh trong ngày 8 tháng 11, bà Nhân cho rằng vừa mừng và cũng vừa lo.
Mừng là vì thầy cô và học trò được gặp nhau sau nhiều tháng xa cách vì dịch.
Mà lo lắng vì học sinh trở lại trường trong bối cảnh tình hình dịch covid mười chín.
Tại nhiều quận huyện khác diễn biến phức tạp.
Dù gần đây Ba Vì chưa ghi nhận ca mắc.
Các trường trung học cơ sở, phổ thông cơ sở trên địa bàn cũng chuẩn bị tốt công tác phòng chống dịch.
Trước đó ngày 6 tháng 11, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội thông báo đến.
Trưởng phòng giáo dục và đào tạo quận, huyện, thị xã, thủ trưởng các trường học trực thuộc.
Giám đốc trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên và các cơ sở giáo dục trên địa bàn thành phố.
Về việc điều chỉnh kế hoạch cho học sinh trở lại trường.
Theo đó, Sở thống nhất với đề nghị của Ủy ban nhân dân huyện Ba Vì về việc cho học sinh lớp 9.
Tại các trường trung học cơ sở, phổ thông cơ sở thuộc 30 xã thị trấn của huyện Ba Vì đi học từ ngày 8 tháng 11.
Riêng học sinh khối lớp 9 của trường trung học cơ sở Vân Hòa đi học từ ngày 10 tháng 11.
Các khối lớp còn lại học trực tuyến, trẻ mầm non nghỉ học.
Sau thời gian thực hiện, căn cứ tình hình thực tế, diễn biến của dịch tại các địa phương.
Và đề nghị của Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, quận, Sở Giáo dục và Đào tạo sẽ phối hợp với Sở Y tế.
Có báo cáo và trình Ủy ban nhân dân thành phố lộ trình tiếp theo việc cho học sinh.
Trở lại trường học.
Trao đổi với báo chí về việc tạm dừng dạy học trực tuyến ở 17 huyện thị xã.
Chỉ một số trường ở huyện Ba Vì được đi học trực tiếp từ ngày 8 tháng 11.
Ông Trần Thế Cương, Giám đốc Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội cho biết.
Diễn biến dịch COVID-19 trên địa bàn Hà Nội đã thay đổi.
Số ca mắc trong những ngày gần đây tăng gấp nhiều lần so với khi xây dựng kế hoạch.
Nên phải điều chỉnh để bảo vệ an toàn sức khỏe cho học sinh.
Thành ủy UBND thành phố đã thống nhất cao về sự cần thiết đối với việc cho học.
Sinh trở lại trường học.
Hà Nội cũng sẽ mở lại toàn bộ hệ thống giáo dục và đào tạo.
Nhưng cách làm là đi từng bước để đảm bảo an toàn cao nhất cho trẻ em, ông Cương cho hay.
Cũng theo Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội, toàn thành phố có gần 3.000 trường học.
Với khoảng 2,1 triệu học sinh, nhưng đến nay đều chưa được tiêm vaccine.
Việc đưa tất cả trường học trở lại đồng loạt trong bối cảnh như vậy rất rủi ro.
Nhiều tỉnh sau khi mở lại trường học đã phát sinh ổ dịch lây nhiễm cho học sinh.
Dẫn đến buộc phải đóng cửa trở lại, đòi hỏi thành phố phải thận trọng hơn.
Đã mở cửa phải đảm bảo an toàn cho học sinh, kiên quyết không mở khi thấy rõ.
Nguy cơ lây nhiễm trong trường học, ông Cương khẳng định.
Trao đổi thêm về việc chỉ một số trường học của huyện Ba Vì được đi học trực tiếp trở lại.
Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cho hay, việc mở lại trường học duy nhất.
Tại huyện Ba Vì từ ngày 8 tháng 11 do địa phương này có độ an toàn cao hơn.
Các quận huyện thị xã khác của thành phố.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Tình hình dịch bệnh vẫn đang diễn biến vô cùng phức tạp.
Xin quý vị tuyệt đối không chủ quan và thực hiện tốt 5K để bảo vệ bản thân và những người xung quanh.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.